Thưa quý vị, liên quan đến vụ đoàn khách du lịch Việt Nam bị đánh bom tại Ai Cập.
Bộ Ngoại giao đã liên hệ với Đại sứ quán Ai Cập tại Việt Nam đề nghị hỗ trợ cấp thị thực khẩn cho thân nhân của những người bị trúng bom.
Để sớm sang Ai Cập phối hợp với các bên liên quan giải quyết quyền lợi cho các nạn nhân.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập tiếp tục theo dõi tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại để đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho các công dân Việt Nam.
Được biết vào trưa ngày 29 tháng 12, Đại sứ quán Ai Cập tại Việt Nam cấp visa cho thân nhân những người Việt Nam gặp nạn để sang Ai Cập.
Trong khi đó, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết, bộ này đã ban hành văn bản yêu cầu Tổng cục Du lịch.
Chủ trì phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế và Thanh tra Bộ khẩn trương phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Xác minh làm rõ thông tin, đề xuất hướng xử lý cụ thể và báo cáo Bộ trưởng trong ngày 29 tháng 12.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch.
Tổng cục Du lịch vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đang có các đoàn khách đi du lịch tại Ai Cập.
Cần sớm phối hợp với các cơ quan chức năng và đối tác có các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch.
Đặc biệt lưu ý khách du lịch tránh đến các địa điểm tập trung đông người nhạy cảm.
Thường xuyên theo dõi cảnh báo của các cơ quan chức năng địa phương để đảm bảo an ninh an toàn cho khách.
Đối với những doanh nghiệp đang khai thác điểm đến Ai Cập.
Tổng cục Du lịch đề nghị các đơn vị cần cân nhắc việc tổ chức các chương trình cho khách du lịch đến Ai Cập trong thời gian này.
Đồng thời thường xuyên cập nhật thông tin, cảnh báo cho khách du lịch nhu cầu đi du lịch trong thời gian tới.
Công văn cũng yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành quốc tế quan tâm và nghiêm túc triển khai thực hiện chỉ đạo trên.
Trong trường hợp khẩn cấp cần sự trợ giúp, đề nghị các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
du khách liên hệ đại sứ quán việt nam tại ai cập theo số điện thoại đường dây nóng hai trăm linh một sáu mươi ba trăm chín mươi sáu năm trăm mười tám
hoặc tổng đài bảo hộ công dân tám nghìn bốn trăm chín mươi tám một trăm tám mươi bốn tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn